Nhằm khắc phục tình trạng người dân canh tác nhỏ lẻ, manh mún, những năm qua, tỉnh Bắc Kạn đã đưa một số giống cây trồng mới có năng suất cao, trồng tập trung với diện tích lớn.
Đáng chú ý, sau 3 năm thử nghiệm, Bắc Kạn đã thành công với giống lúa của Nhật Bản là J02 và QJ4.
Giống lúa này mang lại năng suất cao, chất lượng gạo thơm ngon, hiệu quả kinh tế cao.
Vụ xuân năm nay, gia đình ông Hoàng Văn Vượng gieo cấy hơn 4.000 m2 giống lúa Japonica của Nhật Bản.
Khác với mọi năm, năm nay ông Vượng bán thóc tươi cho doanh nghiệp đến thu mua tận nhà.
Giá bán thóc tươi là 5.300 đồng một kg. Với giá bán này, thu nhập tăng gần gấp đôi so với những giống lúa khác. Năm nay mới làm khảo nghiệm năm đầu tiên. Đấy, nhưng mà theo cái năng suất thế này thì chắc là sang năm bà con sẽ làm nhiều hơn. Bao tiêu sản phẩm là thu mua tại thôn thế này là rất tuyệt vời. Đấy, nếu mà còn.
Năm nay, toàn tỉnh Bắc Kạn trồng hơn 550 hectare giống Japonica.
Dù là giống lúa mới nhưng rất thích hợp với khí hậu địa phương, khả năng chống chịu sâu bệnh tốt.
Bông lúa to hạt sáng, năng suất ước đạt từ 60 đến 65 tạ một hecta. Chúng tôi cũng phối hợp với các cái đơn vị để còn làm các cái chuỗi liên kết và bao tiêu sản phẩm cho bà con. Tuy nhiên là cũng có một số cái khó khăn, đó là do là cái chất lượng.
Ngon nên là bà con cũng để lại nhiều và cái lượng mà chúng tôi thu mua lại được rất là ít. Gạo Nhật Bản Japonica của tỉnh Bắc Kạn hiện nay đã đạt sản phẩm OCOP 3 sao.
Tiêu thụ nhiều ở các thành phố lớn trong cả nước.
Hiện tại cũng đã có một số doanh nghiệp tham vấn tìm hiểu nhằm đưa loại gạo này xuất khẩu ra nước ngoài.
Trong cái dịp từ mùng 9 đến 11 tháng 7 này.
Chúng tôi sẽ tổ chức 3 ngày giới thiệu sản phẩm này tại Hà Nội.
Và cũng đồng thời là sẽ gửi cái sản phẩm này sang châu Âu để thử.
Và sản phẩm gạo Japonica hy vọng sẽ là một cái sản phẩm tiếp theo để xuất khẩu.
Cùng với những giống lúa đặc sản bản địa là gạo nếp khẩu nua lếch, gạo bao thai Chợ Đồn.
Thì gạo Japonica hứa hẹn sẽ trở thành sản phẩm nông sản chủ lực của tỉnh Bắc Kạn trong thời gian tới.
Tỉnh Bắc Kạn phấn đấu mỗi vụ sẽ canh tác từ 3.000 đến 4.000 ha lúa chất lượng cao.
Sản phẩm làm ra sẽ tiêu thụ tại các siêu thị lớn và hướng đến xuất khẩu.